Mỗi dịp Tết đến xuân về, những người Việt dù ở đâu cũng trở về nhà để quây quần bên nhau cùng ăn bữa cơm tất niên chiều 30 Tết.
Đây cũng là nét đẹp văn hóa truyền thống của người Việt.
Tuy nhiên thì trong cuộc sống hiện đại ngày nay thì một số gia đình, một số bạn trẻ thì bận bịu với công việc hay là sinh sống xa nhà rồi quên đi thói quen này.
Nhưng tại các gia đình truyền thống như ở làng cổ Đường Lâm, Ba Vì, Hà Nội, nhiều năm qua họ vẫn giữ được nét truyền thống này.
Cứ chiều 30 Tết, cụ Phúc lại dọn dẹp bàn thờ gia tiên để sắp lễ và làm mâm cơm cúng cuối năm.
Đối với cụ, bữa cơm tất niên chiều 30 Tết là bữa cơm quan trọng nhất trong năm của đại gia đình.
Bởi nó tổng kết một năm đã qua với tất cả con cháu và cùng đưa ra các định hướng nhiệm vụ cho năm sau.
Truyền thống của gia đình là chiều 30 Tết ấy, là tập trung tất cả con cháu lại để một bữa cơm.
Tức là để tổng kết một năm và cũng là để cho các cháu ngồi.
Nói chuyện để chuẩn bị cho năm mới, tức là chuẩn bị giao thừa năm mới.
Để phát huy cái thứ nhất là cái nội lực trong gia đình, cái thứ hai là con cháu được gặp gỡ nhau.
Rồi thì có những câu chuyện mà kể lại về kinh tế phát triển như thế nào.
Khi đó thì là ông bà có tuổi rồi thì để giữ lại tất cả những cái gì mà khi chúng tôi đã qua.
Khi mà đã qua để cho các cháu luôn luôn truyền thống đó và lưu giữ mãi mãi về sau.
Gia đình cụ Phúc là một trong số ít gia đình tứ đại đồng đường.
Của làng cổ Đường Lâm hiện nay.
Hai cụ có tất cả 6 người con, 15 cháu nội ngoại và 11 chắt.
Dù có bận như thế nào, các anh các chị cũng cố gắng sắp xếp thời gian.
Để về ăn tất niên với hai cụ chiều 30 Tết.
Bữa cơm tất niên năm nay, do sinh sống làm ăn xa nên gia đình hai người con gái của cụ không về tham dự được. Hôm nay là 30 Tết thì bà mong các cháu nó về đông đủ. Mà các cháu về từ trường giờ là túc tắc từ giờ tối các cháu về nốt. Ăn 4 năm mâm cỗ, năm nào cũng thế. Thế mà các cháu đi làm xa cũng có, gần cũng có, nhưng hôm nay các cháu về thì tả mộ. Thế là nhà bà nó có cái truyền thống là năm nào cũng phải tả mộ cuối năm. Đối với hai cụ.
Bữa cơm tất niên là niềm vui, là hạnh phúc khi chứng kiến con cháu lớn khôn trưởng thành.
Bữa cơm không đơn giản chỉ là dịp họp mặt gia đình mà còn thể hiện sự gắn kết.
Sự sum họp của đại gia đình trong thời điểm quan trọng nhất của năm.
Đây cũng là lúc thế hệ trẻ thấy được những nét đẹp truyền thống của cha ông ta. Con và các anh chị phải đi học, nhưng những ngày Tết thì con được gặp các anh chị và chơi đùa.
Cùng và được gói bánh chưng rất là vui. Bữa cơm tất niên đã được cụ Phúc duy trì.
Hàng chục năm qua và thế hệ tiếp theo như anh Long sẽ có trách nhiệm gìn giữ nét đẹp văn hóa truyền thống này. Đây cũng là.

Bữa cơm này thứ nhất là nó duy trì được cái tình cảm, sau đấy là nó duy trì được cái truyền thống của gia đình, đấy là bữa cơm tất niên của.
và thế hệ tiếp theo như anh long sẽ có trách nhiệm gìn giữ nét đẹp văn hóa truyền thống này

Không chỉ riêng gia đình cụ Phúc, bữa cơm sum họp gia đình tất niên đã.
và thế hệ tiếp theo như anh long sẽ có trách nhiệm gìn giữ nét đẹp văn hóa truyền thống này
Những điều tốt đẹp cho năm mới đang đến gần.